Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội đã thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật kiến trúc.
Các đại biểu cho rằng thẩm quyền cấp chứng chỉ, gia hạn hay thu hồi chứng chỉ hành nghề kiến trúc.
Không nên giao cho Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh, vì như vậy sẽ làm gia tăng thủ tục hành chính rườm rà.
Chiều nay cho ý kiến về một số nội dung còn có ý kiến khác nhau của dự án luật kiến trúc.
Các đại biểu nhất trí cao với báo cáo giải trình tiếp thu của dự án luật.
Tuy nhiên, các đại biểu cũng bày tỏ sự băn khoăn đối với một số nội dung còn chưa cụ thể trong dự án luật.
Liên quan đến quy định thu hồi và cấp lại chứng chỉ hành nghề kiến trúc tại điều 30.
Đại biểu Nguyễn Văn Hiền cho rằng quy định như dự thảo luật là chưa hợp lý.
Điểm B quy định là chứng chỉ hành nghề kiến trúc bị thu hồi trong trường hợp giả mạo giấy tờ.
Trong hồ sơ đề nghị cấp chứng chỉ hành nghề.
Trong khi đó thì khoản 4 điều 29 lại không quy định là hồ sơ đề nghị cấp chứng chỉ hành nghề.
Gồm những giấy tờ và tài liệu nào mà là giao cho chính phủ quy định chi tiết.
Do vậy, để bảo đảm cái tính thống nhất, cái tính minh bạch và giảm thiểu cái nguy cơ tùy tiện.
Trong việc thu hồi chứng chỉ hành nghề kiến trúc.
Thì đề nghị cơ quan soạn thảo chỉnh lý lại dự thảo theo hướng là quy định cụ thể là.
Hồ sơ ở đây thì gồm hồ sơ đề nghị cấp chứng chỉ hành nghề kiến trúc.
Thì gồm các cái loại giấy tờ và tài liệu nào?
Các đại biểu cho rằng thẩm quyền cấp chứng chỉ, gia hạn, thu hồi chứng chỉ hành nghề kiến trúc.
Không nên giao cho Ủy ban nhân dân cấp tỉnh như đã quy định tại dự án luật.
Tôi cho rằng là sẽ dẫn đến cái hình thức và tạo thêm cái thủ tục hành chính.
Vì trước khi trình cơ quan cụ thể ở đây là Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Để cấp chứng chỉ hành nghề thì hồ sơ đã được trình hội đồng xét.
Gia hạn chứng chỉ hành nghề kiến trúc với những điều kiện rất cụ thể, rõ ràng.
Do luật quy định tại khoản 1 điều 28.
Nên giao cho cơ quan chuyên môn của Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Thì nó sẽ đơn giản hóa cái thủ tục hành chính.
Cần xem xét thêm có nên để Ủy ban nhân dân tỉnh.
Hay để cho cơ quan chuyên môn quản lý về quy hoạch kiến trúc thực hiện nhiệm vụ này?
Khi giao cho Ủy ban nhân dân tỉnh cấp lại phát sinh thêm một bộ phận tiếp nhận hồ sơ.
Và chuyển đến hội đồng xét cấp chứng chỉ hành nghề kiến trúc.
Dự án luật có 41 điều, trong đó có tới 9 điều khoản còn giao cho chính phủ.
Và các bộ ngành liên quan.
Quy định chi tiết.
Như vậy vẫn còn nhiều điều khoản chưa được luật hóa.
Các đại biểu đề nghị cơ quan soạn thảo nghiên cứu.
Để cụ thể hóa những điều khoản còn có thể luật hóa được ngay trong luật.
Bởi luật này có liên quan đến nhiều luật quan trọng khác.
Như luật quy hoạch đô thị, luật xây dựng, luật đầu tư, luật nhà ở.